Liên quan đến vụ chìm xuồng tại hồ Đa Tôn, xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vào chiều tối ngày 9 tháng 5.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai nạn nhân cuối cùng.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 5, sau khi ăn nhậu tại một nhà người quen ở xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú.
Nhóm 5 người trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng chủ nhà đi thuyền đến đảo gần đó chơi.
Thì không may bị chìm khiến 6 người rơi xuống hồ.
Ngay sau đó, bốn người đã được tìm thấy và cứu vớt lên bờ.
Tuy nhiên, một người trong số đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến khuya cùng ngày thì thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Như vậy vụ tai nạn đã làm ba người tử vong.
Liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công.
Chuyên án ma túy bắt một đối tượng mua bán trái phép 6 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 8 giờ 15 phút ngày 9 tháng 5 tại khu vực bản Khuổi Khương, xã Vàng Đán.
huyện nậm pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp đồn biên phòng Nà Bủng.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Giàng Thị Ké.
Sinh năm 1974, trú tại bản Nương, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai mua tại khu vực biên giới.
Đang trên đường về tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Nậm Pồ đang củng cố hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng với hành vi tương tự, tại Bình Định, Công an thị xã Hoài Nhơn vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng là Trần Quốc Bảo 19 tuổi và Trần Trân Si 22 tuổi.
Cùng chú ở xã Hoài Châu, thị xã Hoài Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát ma túy công an thị xã Hoài Nhơn phát hiện và bắt quả tăng Trần Quốc Bảo.
Đang điều khiển xe mô tô mang theo mười viên ma túy tổng hợp và hai gói ma túy khác.
Với tổng trọng lượng hơn 4 gram được cất giấu trong một bao thuốc lá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trần Trân Si khi đang ẩn nấp.
Tại xã Hoài Châu thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp và 10 gói ma túy đá với tổng trọng lượng hơn 43 gram.
Tại cơ quan công an, Si khai nhận số ma túy trên là của Si mua về nhằm mục đích sử dụng.
Và bán cho con nghiện trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn và các huyện lân cận.
Ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Thị Bé Hạnh.
Đỗ Thành Vũ và Lê Tuấn Luân về tội đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Quá trình làm việc phát hiện trong điện thoại di động của Luân có chứa nhiều dữ liệu thể hiện.
Việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, số tiền lên đến gần 15 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh khám xét nơi ở của Hạnh và thu giữ 4 điện thoại di động.
Một ipad, một máy tính sách tay, một ô tô, hai cuốn sổ và nhiều giấy tờ thể hiện.
Việc vay nợ của Hạnh với người số tiền lên đến 2,3 tỷ đồng.
Bước đầu kiểm tra trong điện thoại di động của Hạnh và Vũ thu được nhiều dữ liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Tuổi, là người tàn tật được hưởng trợ cấp hàng tháng, có cha tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Bị địch bắt tù đầy.
Thế nhưng Đinh Văn Hải, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng lại đi ngược với lý tưởng mà người cha theo đuổi.
Hải đã điên cuồng chống phá nhà nước một cách mù quáng, mặc cho gia đình khuyên ngăn và bản án 5 năm tù giam là cái giá dành cho đối tượng Hải.
Sự việc bắt đầu vào năm 2011 khi Hải đăng nhiều bài viết có nội dung đả kích đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trên trang Facebook cá nhân.
Được các cấp chính quyền gọi hỏi.
Răn đe, nhưng Hải không chuyển biến.
Đối tượng lập nhiều tài khoản mạng xã hội, tìm nhiều cách để đối phó, đăng tải nhiều hơn các bài viết xuyên tạc chống đối.
Chưa hết, tháng 7 năm 2017, Hải còn về thành phố Hồ Chí Minh tham gia biểu tình phản đối luật an ninh mạng, luật đặc khu.
Và bị công an phường Tân Phú, quận 9, tp Hcm xử phạt vi phạm hành chính.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, ngày 7 tháng 10 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố.
Bắt tạm giam bị can Hải.
Những cái điều bị cáo đưa lên mạng là do ảnh hưởng của các cái thông tin ở trên mạng.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra khẳng định các tài khoản mạng xã hội của Đinh Văn Hải có khoảng 10.000 người theo dõi.
Trung bình mỗi ngày, hắn đăng từ 2 đến 15 bài viết.
Đến khi bị bắt, Hải đã tạo ra 13 video phát trực tiếp, hàng trăm bài viết và hàng nghìn hình ảnh.
vị can đinh văn hải đã sử dụng mạng xã hội để thực hiện việc bắt tạm giam bị can hải
Đinh Văn Hải đã sử dụng mạng xã hội để thực hiện việc đăng tải, chia sẻ các bài viết dưới dạng status, video phát trực tiếp bằng tài khoản Facebook Đinh Văn Hải và tài khoản Facebook Văn Hải.
Nhằm phê phán chỉ trích các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước một cách cực đoan, dùng ngôn từ xúc phạm tới lãnh tụ Hồ Chí Minh, lãnh đạo cấp cao của Đảng và nhà nước.
Đứng trước vành móng ngựa, trước những chứng cứ rõ ràng, bị cáo Đinh Văn Hải đã phải cúi đầu nhận tội.
Tạm giam và làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo đã nhận ra.
Lỗi của mình cũng như qua cái buổi xét xử hôm nay, bị cáo cũng hiểu rõ cái tính chất mà cái hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Anh bị cáo cũng mong hội đồng xét xử xem xét các cái tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo và cho bị cáo một cái mức án.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trịnh Văn Hưng sinh năm 1988, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Và chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của một người dân ở xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp 3 triệu đồng tiền mặt và 16 triệu đồng trong thẻ ATM.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt được đối tượng Trịnh Văn Hưng.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do không có việc làm ổn định nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Và tìm các nhà dân không có người ở nhà để lẻn vào trộm cắp tài sản, lấy tiền tiêu xài.
Đáng chú ý, bản thân Hưng vừa chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản, nay lại tiếp tục phạm tội.
Tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh, công an phường Ninh Sơn cũng đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Anh Thánh.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Tân Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Thánh là thủ phạm thực hiện vụ trộm cắp xe mô tô biển kiểm soát 70B1 72000 của một người dân.
Khi đang uống cà phê tại một quán ở khu phố Ninh Trung, phường Ninh Sơn, thành phố Tây Ninh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thánh khai nhận là đối tượng nghiện ma túy.
Khi đi ngang qua quán cà phê thấy xe mô tô có cắm chìa khóa trên xe nên đã lấy trộm, bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Thánh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và có một tiền sự cai nghiện bắt buộc.
Công an phường Ninh Sơn đã thu hồi được tài sản để trả lại cho người bị hại.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an phường Tân Đồng.
Đang truy tìm đối tượng lừa một cửa hàng điện thoại chuyển gần 40 triệu đồng vào tài khoản rồi bỏ trốn.
Sự việc được camera an ninh của cửa hàng điện thoại ghi lại.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 4, một nam thanh niên khoảng 25 tuổi đến cửa hàng điện thoại HP Mobile.
Nằm trên đường dt 741 thuộc phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, do anh Hoàng Minh Phong làm chủ.
Nhờ chuyển tiền gấp cho bạn hàng hai lần với mỗi lần là 19 triệu 600 ngàn đồng.
Với mức phí là 20 đồng một lần chuyển.
Tuy nhiên, ngay sau đó chủ cửa hàng không thấy tiền về tài khoản.
Lợi dụng chủ tiệm sơ hở, nam thanh niên đã chạy trốn bằng cửa sau, bỏ lại chiếc xe máy tại đây.
Và trước đó đối tượng đã từng đến cửa hàng nhờ chuyển khoản hộ.
Và chủ cửa hàng đã nhận lại được số tiền ngay sau đó.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm đối tượng trên để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.